Tại thủ đô Bangkok, Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã tổ chức đón Xuân Đinh Dậu cho cộng đồng người Việt hiện đang sinh sống, công tác và học tập tại Thái Lan.
Đây là một hoạt động rất có ý nghĩa nhằm tôn vinh giá trị văn hóa dân tộc và gắn kết hơn nữa cộng đồng người Việt đang ở nước ngoài với quê hương đất nước.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân gửi về từ Thái Lan.
Công việc chuẩn bị cho buổi đón Tết cùng kiều bào đã được bắt đầu từ vài ngày trước.
Cả đại sứ quán nhộn nhịp, mỗi người một tay cùng chuẩn bị các nguyên liệu cho việc gói bánh.
Người rửa lá, người vo gạo, người khác thì chẻ lạt hay trang trí cành đào.
Ở thủ đô Bangkok, những nguyên liệu gói bánh như gạo nếp, đỗ xanh, thịt lợn không hề thiếu.
Duy chỉ có lá rong là phải chuyển về từ Đông Bắc Thái Lan.
Cùng tham gia gói bánh chưng với cán bộ đại sứ quán là bà con kiều bào, các anh các chị người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Bangkok.
Tất cả mọi người rất hào hứng bởi từ rất lâu rồi.
Họ mới lại được cảm nhận không khí Tết tràn ngập như vậy.
Chúng tôi rất là mong muốn kiều bào cũng nhân cái dịp này sẽ chú trọng hơn tới văn hóa Việt Nam và nhớ tới những cái món ăn Việt Nam.
Bánh chưng bánh dày nó là cái rất là đặc trưng của Tết và tất cả người dân Việt Nam dù là đang sinh sống, học tập, làm việc ở đâu.
Thì đều nhớ tới những cái món ăn Việt Nam, nhớ tới những cái nét văn hóa Việt Nam.
Tham gia buổi đón Tết Nguyên đán năm nay.
Đại sứ quán có 200 bà con kiều bào người Việt Nam đang sinh sống, làm việc tại Bangkok và các tỉnh lân cận.
Mọi người rất vui vì lâu lắm mới lại có dịp được cùng nhau tụ tập.
Trò chuyện và cùng thưởng thức một không khí Tết truyền thống đầm ấm như ở trên đất Việt Nam.
Tôi cũng rất là vui vì được vào gặp bà con anh em ở các tỉnh và tập trung.
Nghe nói chuyện về.
Lịch sử của Bác Hồ thì tôi rất là vui lòng và cảm thấy trong phạm vi đại sứ quán thì cũng giống như là mình được về quê hương.
Sang năm mới, tôi cũng như là thay mặt của Hội người Việt Nam tại Thái Lan và ở trong Bangkok.
Xin kính gửi lời chúc mừng và lời thân nhớ tới các kiều bào và đồng bào Việt Nam.
Sau lời chúc Tết của Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Ông Nguyễn Tất Thành và thắp hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tất cả mọi người thưởng thức những món ăn truyền thống của ngày Tết như bánh chưng, dưa hành.
Trong không khí ấm áp của ngày Tết, bà con cùng nhau trò chuyện, chia sẻ những câu chuyện gia đình và quê hương.
Bởi sống xa quê hương nên những ngày Tết Nguyên đán là dịp lễ mà người Việt Nam ở Thái Lan hết sức trân trọng.
Với họ, đây không chỉ là dịp được gặp gỡ bạn bè, cùng nhớ về gia đình, người thân.
Mà còn là dịp để thắt chặt tình cảm, sự đoàn kết của cộng đồng cũng như gìn giữ.
Truyền bá những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của người Việt Nam cho con cháu.